Bắt đối tượng về, đứa con thứ hai của đối tượng cũng mang lên phường.
Đúng là cái ngày đấy thì công an phường cũng mọi người đều chung tay chăm sóc.
Đúng là như một cái nhà trẻ thật.
Nào là đồ chơi, nào là bóng quần áo, giày dép, đủ khắp nơi.
Nhưng mà vì là không ai ra nhận thì thành ra là cứ mỗi người góp một chút.
Xong rồi cháu có cái gì đấy thì thiếu cái gì đấy thì cũng lại mang đến.
Thành ra là nhìn thì thương nhưng mà cũng có những kỷ niệm nó rất là vui.
Ngoài những cái lúc cháu nhớ mẹ, đòi mẹ khóc ngặt ra thì cháu cũng chơi.
Cháu cũng chịu chơi, cũng hói.
Vui lắm.
Phường thành ra là cứ mỗi ca trực ban là thành ra là như là trông trẻ.
Kiêm luôn cả trông trẻ.
Bất đắc dĩ trở thành những người bảo mẫu.
Nhưng không thể để đứa trẻ ở đây lâu.
Các anh lại tìm phương án an toàn nhất cho đứa trẻ.
Công an phường cũng cử cán bộ liên hệ với gia đình.
Về gia đình nhưng mà mọi người không ai nhận.
Sau đấy cuối cùng rồi thì.
Ban chỉ huy.
Họp cũng thống nhất là sẽ.
Gửi cháu vào làng SOS.
Sau đấy rồi thì làm thủ tục.
Cho cháu vào đi vào làng SOS.
Để cháu có một cuộc sống mới nó.
Tất nhiên là nó cũng không đảm bảo bằng bố mẹ được.
Nhưng mà nó sẽ có một tương lai tốt đẹp hơn.
Với cháu thì tôi nghĩ là nó hoàn toàn phù hợp.
Tốt hơn là so với ở với người mẹ.
Cái buổi chiều hôm đấy thì làng SOS cử cán bộ đến đón.
Cũng rất là lưu luyến.
Cũng cảm thấy.
Tiễn một người thân đi xa ấy, thương lắm.
Vụ án đã khép lại, nhưng phía sau nó là cả một câu chuyện dài.
Trần Hồng Nga rồi sẽ phải chịu hình phạt thích đáng của pháp luật.
Nhưng còn đứa con gái của Nga đang là mẹ.

Còn Thái Dương và con cháu ngoại của Nga rồi đây.

Tất cả còn quá nhỏ để nhận thức được hành vi của mình.
thực sự cũng mong muốn cho cháu có một cái tương lai khác
Khác hơn so với mẹ.
Sau khi ở với mẹ.
Ở với gia đình.
Cá nhân tôi mà nói, tôi rất hy vọng.
Khi cháu được vào làng SOS.
Cháu sẽ có một cái nhìn.
Một lối sống khác lành mạnh.
Phát triển toàn diện.
Để sau này là người công dân có ích.
Không giống như mẹ cháu.